Thưa quý vị, ngày nay do tác động của ô nhiễm môi trường và biến đổi khí hậu.
Việc nuôi trồng thủy sản ở các địa phương ngày càng gặp nhiều khó khăn.
Bảo vệ môi trường trong nuôi trồng thủy sản đang trở thành vấn đề bức xúc.
Cần được tập trung giải quyết để bảo đảm sự phát triển bền vững.
Một trong những giải pháp đó là ứng dụng khoa học công nghệ, phát triển hệ thống giám sát môi trường nước trong nuôi trồng thủy sản.
Sản phẩm sáng chế trong phóng sự dưới đây sẽ giải quyết vấn đề nêu trên.
Đây là một trong những ao nuôi tôm chân trắng tại Quảng Ninh đã được lắp đặt hệ thống giám sát môi trường nước trong nuôi trồng thủy sản.
Với việc lắp đặt này, người sử dụng chỉ cần theo dõi qua hệ thống máy tính hoặc điện thoại.
Là đã có thể giám sát được tình trạng chất lượng nước trong ao nuôi của mình.
Qua thời gian mà.
Thử nghiệm tại thực tế thì là thu được cái kết quả rất là tốt.
Người nông dân rất là thích và rất là mong muốn được sở hữu những thiết bị này.
Thì nhóm nghiên cứu cũng có những cái kỳ vọng và có cái phương án là chúng tôi sẽ mang triển khai nhân rộng cái mô hình này ở các cái tỉnh khác.
Đặc biệt là các tỉnh mà có cái nhu cầu về sử dụng thiết bị này cho cái việc phát triển thủy hải sản.
Được biết, sau khi lắp đặt dữ liệu từ hệ thống sẽ được gửi trực tiếp hoặc truyền thông không dây về các máy trạm đặt tại tường ao.
Tiếp đó, các máy trạm sẽ gửi.
Liệu về máy chủ trung tâm để hiển thị các tham số đo.
Cảnh báo và cung cấp các dịch vụ hỗ trợ việc nghiệp vụ nuôi trồng thủy hải sản.
Dự báo khả năng dịch bệnh cho người dùng hoặc các cơ quan quản lý.
Trong trường hợp giá trị của các tham số đo vượt ngưỡng quy định cho từng loại tham số.
Hệ thống sẽ tự động gửi cảnh báo cho người dùng thông qua tin nhắn SMS hoặc email.
Chỉ cần cắm cái đầu đo xuống nước ở một cái mức độ nước quy định.
Ví dụ như là phải ngập dưới mặt nước khoảng là 30 50 phân.
Sau đó thì thiết bị sẽ tự động hoạt động và nó sẽ tự đo các tham số môi trường.
Thu thập dữ liệu gửi về một server và người dùng chỉ cần quan sát cái trạng thái của ao hồ của mình.
Quan sát các cái tham số đo được trên phần mềm web hoặc là trên ứng dụng di động.
Qua quá trình triển khai thực địa, nhóm nghiên cứu cho biết.
Tùy theo diện tích ao nuôi mà người sử dụng có thể lắp đặt từ một đến hai thiết bị.
Là đã đo được tham số chuẩn yêu cầu.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu cũng lưu ý người sử dụng cần chú ý và tuân.
theo quy trình bảo vệ
Quy trình bảo hành, bảo trì, bảo dưỡng của đầu đo để sản phẩm bền.
Đặc biệt là trong môi trường nước mặn.
Được biết, thiết bị có giá từ 20 đến 30 triệu đồng.
Rẻ hơn nhiều so với thiết bị cùng loại nhập ngoại.
Hiện nay trên thị trường thì cũng có rất nhiều cái thiết bị giám sát nuôi trồng thủy sản.
Tuy nhiên là theo tôi được biết thì là các thiết bị là đa phần là thiết bị nhập ngoại.
Như vậy thì cái giá thành của nó thì rất đắt.
Về hệ thống của chúng tôi thì chúng tôi đã gần như là làm chủ công nghệ.
Duy nhất là cái phần đầu đo cảm biến.
Là chúng tôi phải nhập từ nước ngoài.
Còn lại là phải từ phần xử lý tín hiệu đến truyền thông đến phần mềm là chúng tôi làm chủ hầu như hoàn toàn bộ.
Hiện nhóm nghiên cứu đang tiếp tục cải tiến hệ thống.
Để phù hợp với nhu cầu nuôi trồng thủy sản của người dân.
Đặc biệt trong thời gian tới, nhóm sẽ triển khai nhân rộng mô hình này.
Tới các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Nơi ngành nuôi trồng thủy sản được xác định là ngành kinh tế mũi.